Mở đầu sẽ là các tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, với hành vi mua bán trái phép chất ma túy, hai bị can là Vử A Hù sinh năm 1992 và Giàng A Mua sinh năm 2002.
Cùng chú tại huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra xử lý nghiêm trước pháp luật.
Trước đó vào khoảng 12 h 45 phút ngày 20 tháng 12, tại khu vực thôn Đại Giáp, xã Đại Lâm, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Giang phát hiện bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại chỗ lực lượng công an thu giữ ba bánh heroin, 3 kg ma túy dạng đá và 12 viên ma túy tổng hợp, hồng phiến và một số tăng vật khác có liên quan.
Bước đầu các đối tượng khai nhận Vừ A Hù là chủ mưu đã trực tiếp sang Lào mua ma túy của một đối tượng người Lào.
Với giá 690 triệu đồng, sau đó thuê Giàng A Mua mang số ma túy trên từ Điện Biên về Bắc Giang và hứa trả công 50 triệu đồng.
Khi đang tìm cách mua bán ma túy thì các đối tượng bị lực lượng công an bắt giữ.
Một nhóm đối tượng cho vay nặng lãi thu lợi bất chính hàng tỷ đồng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng triệt phá.
Nhóm trên gồm 10 đối tượng do Trần Văn Dũng, 27 tuổi, chú xã An Lư, huyện Thủy Nguyên cầm đầu.
Cho vay nặng lãi trên địa bàn.
Với lãi suất từ 109% đến 182% một năm.
Khám xét khẩn cấp nơi ở và các địa điểm kinh doanh của các đối tượng.
Lực lượng chức năng thu giữ 56 triệu đồng.
Năm sổ sách ghi số liệu cho vay, nhiều điện thoại di động và đao kiếm các loại.
Tại cơ quan công an, Dũng khai nhận hoạt động cho vay lãi từ năm 2018.
Với hai hình thức là trả lãi theo ngày và trả lãi theo tháng.
Số tiền các đối tượng cho vay đến nay khoảng hơn 13 tỷ đồng và thu lãi khoảng hơn 1 tỷ đồng.
hiện phòng cảnh sát hình sự công an thành phố hải phòng triệt phá
Hải Phòng đang truy bắt các đối tượng bỏ trốn, điều tra mở rộng vụ án.
Liên quan đến đường dây đánh bạc khủng bằng hình thức lô đề.
Với số tiền thắng thua lên đến trên 2 tỷ đồng.
Do công an tỉnh An Giang triệt phá vào ngày 5 tháng 6 năm 2021.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố và bắt tạm giam thêm hai đối tượng.
Để tiếp tục điều tra về hành vi đánh bạc.
Hai đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm Nguyễn Thành Luân sinh năm 1986.
Trú tại quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Và Lê Thị Thủy sinh năm 1972, trú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Đồng thời tiến hành khám xét nơi ở của hai đối tượng.
Lực lượng công an cũng thu giữ các tài liệu đồ vật có liên quan.
Trong quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Luân và Thủy là đối tượng có tham gia vào đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức mua số đề ăn thua bằng tiền.
Do Nguyễn Thị Thủy Liên, Dương Văn Hoàng và Huỳnh Sĩ Nguyên cầm đầu.
Đã bị lực lượng công an tỉnh An Giang triệt phá.
Đồng loạt khám xét nơi ở của 11 đối tượng liên quan.
Lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu vật chứng liên quan với khoảng 100 điện thoại di động các loại.
Nhiều máy fax, máy in, máy tính, nhiều phơi ghi lô đề.
Và trên 5 tỷ đồng tiền mặt cùng nhiều tài sản có giá trị khác.
Đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định khởi tố 60 đối tượng về hành vi đánh bạc.
Bắt tạm giam 14 đối tượng và cấm đi khỏi nơi cư trú 46 đối tượng.
Thưa quý vị.
Đội cảnh sát giao thông đường thủy phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Nam.
Phối hợp với công an xã Trần Hưng Đạo, huyện Lý Nhân.
Bắt quả tang hai đối tượng có hành vi vận chuyển pháo nổ trái phép.
Đó là Nguyễn Đức Mạnh sinh năm 2003 và Hoàng Quang Huy sinh năm 2002.
Cùng chú ở xã Chi Nê, huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình.
Hai đối tượng bị bắt khi đang vận chuyển trái phép 8 dàn pháo nổ có tổng trọng lượng 18 kg.
Trên tuyến đê sông Hồng thuộc địa phận thôn Hoàng Xuyên.
Xã Trần Hưng Đạo, huyện Lý Nhân.
Qua đấu tranh, Mạnh và Huy khai nhận vận chuyển thuê số pháo trên từ xã Trần Hưng Đạo, huyện Lý Nhân.
Về thành phố Phủ Lý với tiền công 6 triệu đồng.
Hiện đối tượng và tăng vật đã bàn giao cho công an huyện Lý Nhân.
Để tiếp tục điều tra và xử lý theo thẩm quyền.
Vâng thưa quý vị, chỉ còn hơn một tháng nữa thôi là đến Tết Nguyên đán.
Đây là thời điểm mà các cơ sở chiết nạp kinh doanh xăng dầu khí ga tập trung khối lượng lớn hàng hóa.
Để phục vụ cho nhu cầu thị trường Tết.
Do tập trung lượng lớn chất dễ cháy nên là nguy cơ xảy ra cháy nổ là rất cao.
Vâng, để làm tốt công tác phòng ngừa cháy nổ và bảo đảm an toàn tuyệt đối dịp trước, trong và sau Tết.
Trong thời gian này, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Yên Bái đã tập trung triển khai đồng bộ.
Hiệu quả nhiều giải pháp đẩy mạnh tuyên truyền, tăng cường kiểm tra tại cơ sở.
Qua đó đã góp phần nâng cao ý thức chấp hành an toàn phòng cháy chữa cháy của các doanh nghiệp trên địa bàn.
Thời điểm này, tại trạm chiết nạp ga Vạn Lộc thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Bắc Thăng Long.
Tại xã Minh Quân, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đang dự trữ lượng lớn hàng hóa phục vụ nhu cầu cho người dân trên địa bàn.
Là cơ sở chiết nạp nên tập trung lượng lớn bình khí ga và các phương tiện chiết nạp.
Do vậy, nếu không làm tốt công tác phòng cháy chữa cháy thì nguy cơ dẫn đến cháy nổ là rất cao. Vào những dịp cuối năm này thì công ty đã có những buổi giao ban và họp chuẩn bị cho tất cả các cán bộ công nhân để chuẩn bị cho cái sản xuất cuối năm, rất là công việc nó rất là nhiều, cho nên là riêng cái phòng cháy này là phải đặt chỉ tiêu lên hàng đầu để cho an toàn cho sản xuất và đến người tiêu thụ để cho an toàn.
Còn tại cửa hàng xăng dầu số 33 thuộc công ty xăng dầu Yên Bái.
Nơi tập trung lượng lớn xăng dầu, khí ga cũng đã triển khai nhiều phương án phòng ngừa khi có nguy cơ cháy nổ xảy ra.
Thường xuyên phối hợp với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy kiểm tra định kỳ, mua sắm bổ sung trang thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Nhằm đảm bảo an toàn cho khách hàng, người lao động và tài sản của công ty.

Đặc biệt đến công tác an toàn phòng cháy chữa cháy, đơn vị đã có các biển hiệu, biển báo, các nội quy quy định. Thứ hai nữa là hàng năm cán bộ công nhân viên đã được học qua bồi dưỡng phòng cháy chữa cháy.
Và thực hiện tốt các chỉ thị văn bản của bên phòng cháy và của công ty.
Dịp cuối năm, lượng hàng hóa dự trữ tại những cơ sở kinh doanh khí ga xăng dầu tăng đột biến để phục vụ kịp thời nhu cầu sử dụng của người dân.
Do vậy nếu xảy ra sự cố về cháy nổ sẽ rất nguy hiểm đến người dân xung quanh.
Gây ảnh hưởng lớn đến an ninh trật tự và an toàn phòng cháy chữa cháy.
Để làm tốt công tác phòng ngừa trong thời gian này, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh.
Đã chủ động phối hợp với các cơ sở kinh doanh thực hiện có hiệu quả công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Hướng dẫn kỹ năng phòng cháy chữa cháy cho lực lượng tại chỗ, tổ chức kiểm tra định kỳ, kịp thời phát hiện những sơ hở thiếu sót.
Đồng thời xử lý nghiêm những cơ sở vi phạm và kiến nghị những cơ sở này nhanh chóng khắc phục trong thời gian tới.
Phẩm chức năng chúng tôi đã chủ động phối hợp với các đơn vị liên quan.
Một là cơ sở san chiết nạp, hai cơ sở kinh doanh.
Chúng tôi đã có các biện pháp an toàn, các giải pháp an toàn.
Phải có cái hướng dẫn đối với khách hàng khi vào mua sản phẩm xăng dầu hoặc là các cơ sở kinh doanh ga.
Phải đầy đủ các điều kiện.
Không vượt quá số lượng cho phép quy định của cơ quan chức năng khi được cấp phép.
Để đảm bảo cái điều kiện an toàn phòng cháy cháy trong quá trình hoạt động kinh doanh.
Theo thống kê, trên địa bàn tỉnh Yên Bái hiện có 3 trạm chiết nạp khí ga.
Với gần 500 cơ sở kinh doanh khí ga, 118 cơ sở kinh doanh xăng dầu.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh mặc dù chưa xảy ra vụ cháy nổ nào đối với các cơ sở kinh doanh xăng dầu, khí ga.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại đây.
Ngoài sự chung tay vào cuộc của các lực lượng chức năng.
Thì mỗi chủ cơ sở doanh nghiệp và tất cả mọi người có liên quan.
Đều phải quan tâm thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy.
Để đảm bảo an toàn cho người, tài sản và phục vụ hiệu quả hoạt động sản xuất kinh doanh trên.
Và ngay bây giờ hãy cùng biên tập viên Dương Trang điểm qua một số nội dung nổi bật được đăng tải trên các số báo ra trong ngày hôm nay.
Xin mời chị Dương Trang.
Vâng, xin được cảm ơn chị Thu Trang.
Thưa quý vị, ghi nhận trên báo Công an Nhân dân.
Tại hội nghị công an toàn quốc lần thứ 73.
Thủ tướng cho rằng trong mọi hoàn cảnh.
Người chiến sĩ công an cách mạng phải luôn đặt lợi ích quốc gia, dân tộc và lợi ích của nhân dân lên trên hết.
Trước hết, luôn giữ mình trong sạch, vững vàng.
Xứng danh là thanh bảo kiếm sắc bén.
Lá chắn thép vững chắc của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Và kiếm phải sắc, lá chắn phải vững, tâm phải trong sáng.
Theo thông tin phát biểu chỉ đạo tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 77.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Trong sự nghiệp đấu tranh bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Đã có hàng ngàn tấm gương cán bộ chiến sĩ tận tụy, nêu cao tinh thần trách nhiệm, dũng cảm chiến đấu, hy sinh quên mình.
Năm 2021 có 8 đồng chí hy sinh, 208 đồng chí bị thương.
Trong đó có 6 đồng chí hy sinh trong thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Thủ tướng nhấn mạnh năm 2022 là năm có ý nghĩa rất quan trọng.
Là năm thứ hai, năm bản lề thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Và Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ bảy.
Là giai đoạn phát triển mới, có những cơ hội thuận lợi nhưng khó khăn thách thức là nhiều hơn.
Do vậy, công việc của ngành công an sẽ nhiều hơn, nặng nề và phức tạp hơn.
Với những nhiệm vụ lớn khó khăn phải làm và cần làm tốt hơn nữa để đáp ứng yêu cầu.
Cao của Đảng, Nhà nước và sự mong đợi tin tưởng của nhân dân.
Trên báo Lao động thông tin, chương trình 75.000 sáng kiến vượt khó phát triển.
Là một trong những hoạt động trọng tâm của tháng công nhân năm 2021.
Được Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phát động và triển khai tại các cấp công đoàn.
Nhằm phát huy sáng kiến, ý tưởng sáng tạo, ứng dụng khoa học công nghệ.
Cải tiến kỹ thuật trong đoàn viên công đoàn người lao động.
Theo thông tin lễ tuyên dương các điển.
Hình xuất sắc tiêu biểu chương trình 75.000 sáng kiến vượt khó phát triển.
Do Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam sẽ diễn ra vào lúc 9 giờ sáng nay.
Tại Cung văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Sô, số 91 Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Theo kết quả từ cơ sở, các sáng kiến tham gia chương trình đã được ứng dụng.
Và mang lại giá trị làm lợi ước đạt 148.967 tỷ đồng.
Chương trình đã thể hiện là cách làm mới, sáng tạo của hoạt động thi đua ngắn hạn.
Được triển khai theo phương châm nội dung thiết thực, tiêu chí cụ thể.
Cách thức rõ ràng, dễ thực hiện, dễ giám sát.
Ứng dụng công nghệ thông tin để triển khai nhanh hơn, lan tỏa sâu rộng hơn.
Và công khai, minh bạch về kết quả.
Theo đánh giá của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Các cấp công đoàn đã nhanh chóng bắt nhịp với cách thức tổ chức phong trào thi đua.
Triển khai tập trung, quyết liệt và đạt kết quả ấn tượng.
Cũng trên báo Lao động thông tin.
Tội phạm mạo danh hệ thống ngân hàng nhắn tin cho chủ tài khoản cá nhân.
Đang gia tăng dịp cuối năm.
Với nhiều chiêu thức tinh vi và khó lường.
Người dân cần nâng cao cảnh giác.
Và tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân để tránh bị chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin các chiêu trò lừa đảo qua tin nhắn mạo danh các ngân hàng.
Như ACB, Sacombank, Vietcombank.
Thường có các nội dung như sau.
Chúng tôi phát hiện tài khoản ngân hàng của bạn đang tiêu dùng ở nước ngoài.
Nếu không phải bạn đang giao dịch, vui lòng đăng nhập đường link để hủy giao dịch.
Hoặc đã mở tài khoản dịch vụ tài chính toàn cầu.
Phí dịch vụ là 2.800.000 đồng.
Sẽ bị trừ trong 2 giờ tới.
Nếu không phải bạn mở dịch vụ, vui lòng nhấn vào link để hủy.
Ngoài ra mới đây, tội phạm còn sử dụng chiêu thức chuyển khoản.
Tiền nhầm vào tài khoản để dẫn dụ lấy thông tin bảo mật.
Tên truy cập, mật khẩu, mã OTP.
Chiếm đoạt tiền trong tài khoản.
Từ các thủ đoạn trên, Công an tp Hcm khuyến cáo người dân.
Nên nhớ các trang web của tổ chức tài chính ngân hàng.
Thường được đăng ký tên miền mở ngoặc vn.
Các trang web đăng ký giống nhưng đuôi khác.
Như mở ngoặc .vop, .vip, mở ngoặc .top, mở ngoặc .cc đóng ngoặc, mở ngoặc .com đóng ngoặc đều là giả mạo.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay sau đây xin mời quý vị cập nhật những tin tức tiếp theo trong bản tin sáng phương Nam.
Xin mời trường quay phía Nam.
Xin được cảm ơn biên tập viên Dương Trang.
Hòa Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Liên quan đến vụ xe tải chở 600 lít dầu bất ngờ bốc cháy khiến cho bốn căn nhà bị thiêu rụi và một cụ ông bị thương.
Ủy ban nhân dân xã Khánh Hội, huyện U Minh, tỉnh Cà Mau cho biết.
Ngành chức năng đang tiến hành xác định thiệt hại cũng như điều tra nguyên nhân gây ra vụ việc.
Theo thông tin ban đầu, trưa ngày 27 tháng 12.
Tài xế Hồ Hữu Phước, 21 tuổi.
Ngụ huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Điều khiển xe tải chở theo 25 can dầu loại 30 lít để giao cho khách hàng.
Khi lưu thông đến địa bàn ấp 2 xã Khánh Hội, huyện U Minh.
Tài xế phát hiện lửa bốc cháy từ phía sau nên cho dừng phương tiện.
Người dân sinh sống hai bên đường đã tham gia ứng cứu, hỗ trợ tài xế Phước di dời được 8 can dầu.
Tuy nhiên lúc này lửa cháy lớn lan nhanh sang nhà dân kế đó.
Hậu quả khiến bốn căn nhà bị thiêu rụi hoàn toàn và một cụ ông bị thương nhẹ.
Tiếp nhận thông tin, ngành chức năng địa phương đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp cùng người dân dập tắt đám cháy.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng xác định nguyên nhân.
Thưa quý vị, sau gần 2 tháng, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
Phục hồi các hoạt động kinh tế xã hội, công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trong tình hình mới đã có nhiều tụ điểm ma túy được triệt phá.
Và nhiều đối tượng ma túy bị sa lưới.
Qua đó góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Theo thống kê của Công an thành phố Biên Hòa, tính từ ngày 5 tháng 11 đến nay.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự.
trước trong và sau tết nhâm dần năm hai nghìn hai mươi bốn
Đơn vị đã phát hiện 23 vụ, 26 đối tượng mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Qua điều tra, cơ quan công an đã tiến hành khởi tố 20 vụ, 21 bị can.
Chuyển phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh 3 vụ 5 đối tượng.
Để có được kết quả này, đơn vị đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Huy động tối đa quân số, làm tốt công tác nắm địa bàn cơ sở.
Tham mưu với cấp ủy chính quyền các cấp trong triển khai thực hiện các nội dung nhiệm vụ.
Chỉ tiêu biện pháp đảm bảo hiệu quả hướng về cơ sở.
Tạo điều kiện để nhân dân trực tiếp tham gia bảo vệ an ninh trật tự. Sẽ tập trung lực lượng, chủ động trong công tác nắm tình hình, nhanh chóng phát hiện các đối tượng cầm đầu.
Sử dụng để triệt phá, không để ảnh hưởng phức tạp đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Bên cạnh đó, các đối tượng nghiện mua bán lẻ trên địa bàn cũng cần phải sớm phát hiện và đấu tranh kịp thời.
Ma túy vẫn đang len lỏi vào từng ngõ ngách của đời sống xã hội, gây ra nhiều hệ lụy về mọi mặt.
Trong cuộc chiến không khoan nhượng này, ngoài sự nỗ lực của lực lượng công an, rất cần sự chung sức chung.
Lòng của cả cộng đồng để từng bước đẩy lùi tội phạm và tệ nạn ma túy ra khỏi đời sống xã hội.
Và phát huy những kết quả đạt được trong gần 2 tháng cao điểm, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vẫn tiếp tục triển khai các biện pháp nghiệp vụ, tập trung lực lượng đánh mạnh vào các ổ nhóm tội phạm.
Hình sự ma túy, quyết tâm giữ vững an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Thưa quý vị, Công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu cho biết vừa triệt xóa liên tiếp hai điểm tệ nạn xã hội, bắt giữ 6 đối tượng có liên quan.
Trước đó, từ tin báo của quần chúng nhân dân, cảnh sát hình sự công an huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Bố trí lực lượng bắt quả tang năm đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức đánh bài tứ sắc ăn tiền.
Tại một căn nhà trên địa bàn ấp Cái Trầm A2, xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 7 bộ bài tứ sắc, số tiền gần 35 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Cũng tại khu vực này, cảnh sát hình sự công an huyện Vĩnh Lợi phát hiện đối tượng Hồng Thị Thu Nương, sinh năm 1972.
Ngụ ấp Cái Tràm A2 xã Long Thạnh có nhiều biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trong điện thoại của Nhung chứa nhiều file ghi âm có nội dung đánh bạc bằng hình thức ghi số đề.
Bước đầu Hồng Thị Thu Nương khai nhận các file ghi âm trên là do Nhung ghi lại các con số mà người dân mua bán số đề với Nhung.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Cần phải thẳng thắn nhìn nhận quy hoạch hiện nay là điểm yếu, điểm nghẽn không chỉ của thành phố Hồ Chí Minh mà cả quốc gia và các địa phương.
Đây là đánh giá của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc tại buổi giám sát bằng hình thức trực tuyến của đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Về việc thực hiện chính sách, pháp luật, công tác.
Quy hoạch diễn ra vào chiều ngày 27 tháng.
Báo cáo với đoàn đại biểu Quốc hội, ông Lê Hòa Bình, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Nhân dân Tp Hcm nhìn nhận.
Công tác lập quy hoạch tại tp hcm còn chậm so với các địa phương khác.
Để khắc phục tồn tại, chính quyền thành phố đã đưa ra nhiều kiến nghị về mặt chính sách.
Do đó, Thành phố Hồ Chí Minh mong muốn Trung ương rà soát, sửa đổi, bổ sung các văn bản quy phạm pháp luật về quy hoạch đô thị.
Các quy chuẩn quy hoạch mới và có quy định đặc thù cho địa phương này.
Thành phố mong muốn có quy định tích hợp quy hoạch đô thị, xây dựng nông thôn và sử dụng đất để đồng bộ.
Làm cơ sở lập kế hoạch sử dụng đất hàng năm, tạo thuận lợi cho người có nhu cầu được chuyển mục đích sử dụng đất.
Tại buổi làm việc, các thành viên đoàn giám sát và các đại biểu Quốc hội cơ bản thống nhất với kết quả.
Những tồn tại, các giải pháp trong báo cáo, tuy nhiên cũng yêu cầu làm rõ một số vấn đề như thiết chế văn hóa.
Quy hoạch bồi thường giải phóng mặt bằng và kiến nghị có quy định đặc thù cho quy hoạch thành phố Hồ Chí Minh.
Phát biểu chỉ đạo tại điểm cầu Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đặt vấn đề và chỉ rõ.
Quy hoạch của tp hcm còn thiếu sự đồng bộ, thiếu tầm nhìn chiến lược.
Việc thúc đẩy công tác quy hoạch cũng còn nhiều khuyết điểm.
Qua đó đề nghị tp hcm xác định chiến lược trong thời gian tới và tính toán việc quy hoạch phù hợp.
Tính đến yếu tố liên kết vùng với tư cách là trung tâm của vùng và cả nước.
Quy hoạch phải đi trước một bước, thể hiện tầm nhìn, chiến lược, huy động nguồn lực nhà nước và tư nhân.
Thời gian tới, Chủ tịch nước sẽ làm việc với Thành phố Hồ Chí Minh cùng huyện Củ Chi, Hóc Môn để kêu gọi đầu tư.
Số ca nhiễm trong tuần qua ở thành phố Hồ Chí Minh luôn dưới 4 con số.
Đây có thể coi là nỗ lực của ngành y tế và cả hệ thống chính trị.
Tuy nhiên, dư luận đặt ra câu hỏi liệu con số này có phản ánh đúng thực tế số ca nhiễm tại thành phố Hồ Chí Minh hay không?
Tại buổi họp báo vào chiều nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 khẳng định.
Không vì thành tích mà báo giảm số ca.
Theo HCDC, từ sau giãn cách, thành phố không thay đổi phương pháp xét nghiệm tầm soát F0.
Trong trường học, doanh nghiệp, cộng đồng, bệnh viện.
Do đó số ca f ghi nhận mới giảm.
Dù vậy, dịch bệnh giảm hay không còn dựa vào so sánh với tỷ lệ nhập viện, chuyển nặng và tử vong.
Sắp tới thành phố có thể sẽ mở rộng đối tượng đi học, khi đó số F mới sẽ tăng lên.
Phó trưởng ban phòng chống dịch Covid 19 tp hcm Phạm Đức Hải cũng khẳng định.
Thành phố không vì thành tích mà báo giảm số ca nhiễm.
Đây là số ca mắc Covid-19 mà ngành y tế nắm được, không bao gồm những người nhiễm mà không được phát hiện.
Hiện tại tp hcm đang có số ca nhiễm giảm đáng kể với 544 ca trong ngày 26 tháng 12, đứng thứ 10 cả nước.
Và chỉ có 36 ca tử vong trong ngày.
Đây cũng là ngày thứ bảy liên tiếp tp hcm có số ca mắc Covid 19 dưới 1.000.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cho biết.
Các khối lớp trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Sẽ được kiểm tra đánh giá học kỳ 1 theo hình thức trực tiếp tại các cơ sở giáo dục.
Cụ thể, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm đã có hướng dẫn việc tổ chức kiểm tra học kỳ 1.
Cho tất cả các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông công lập trên địa bàn.
Việc kiểm tra được tổ chức trực tiếp ở các cơ sở giáo dục cho các học sinh khối 9 và khối 12 theo đúng quy định.
Khi Ủy ban Nhân dân thành phố cho phép các khối lớp khác học trực tiếp.
Thì các trường sẽ tiến hành ôn tập, củng cố kiến thức, khắc phục những hạn chế.
Trong quá trình học trực tuyến trước khi tiến hành kiểm tra đánh giá.
Trường hợp học sinh không thể đến trường vì lý do bất khả kháng thì sẽ được kiểm tra bằng hình thức trực tuyến.
Sau 2 tuần thí điểm học trực tiếp, tp Hcm đã phát hiện 47 ca nhiễm Covid 19 tại trường học gồm.
Học sinh và 7 giáo viên ở 15 quận quyện.
Tất cả đều được xử lý theo quy trình và thông báo cho phụ huynh.
Nên việc học của lớp 9 và lớp 12 vẫn diễn ra đúng theo kế hoạch mà Sở Giáo dục và Đào tạo đề ra.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm đã báo cáo và thường trực Ủy ban Nhân dân tp hcm đang xem xét.
Sẽ công bố kế hoạch học tập của các khối cũng như thời điểm và hình thức học trong thời gian sớm nhất.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành hướng dẫn tạm thời.
Về khai thác hàng không nội địa, khách bay từ thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ không phải test COVID-19.
Trong tiểu mục Sống đẹp hôm nay, xin mời quý vị cùng gặp gỡ một học viên cảnh sát đạt giải nhất cuộc thi.
Tuổi trẻ học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Chiều qua ngày 27 tháng 12, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành hướng dẫn tạm thời về khai thác hàng không nội địa.
Theo đó thì bỏ quy định xét nghiệm SARS-CoV-2 trước chuyến bay với khách đi từ thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ.
Chỉ yêu cầu xét nghiệm với khách khu vực cách ly hoặc đi từ vùng nguy cơ cao là vùng đỏ.
Cũng từ nay, các hãng hàng không được phép cung cấp các dịch vụ ăn uống trên máy bay.
Bộ Giao thông Vận tải cũng cho phép tăng chuyến bay nội địa trong giai đoạn Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Nhâm Dần sắp tới.
Theo đó, với Tết Dương lịch, từ ngày 29 tháng 12 năm 2021 đến ngày 18 tháng 1 năm 2022.
Tăng tần suất đường bay Hà Nội đến tp hcm lên 25 chuyến khứ hồi một ngày.
Các đường bay còn lại vẫn duy trì 9 chuyến khứ hồi, một ngày một đường bay với dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Từ ngày mười chín tháng 1 đến ngày 16 tháng 2 năm 2022.
Tăng số chuyến bay đường bay Hà Nội đến tp hcm lên 52 chuyến khứ hồi một ngày.
Đường bay Đà Nẵng đến tp hcm lên 27 chuyến khứ hồi một ngày.
Tp hcm đến Bình Định tăng lên 18 chuyến khứ hồi một ngày.
Các đường bay còn lại vẫn duy trì 9 chuyến khứ hồi một ngày một đường bay.
Cục Đăng kiểm Việt Nam nghiên cứu chuẩn bị đề xuất xây dựng trung chuyển đổi số phương tiện giao thông vận tải quốc gia.
Để phù hợp với xu hướng hiện đại hóa quản lý.
Theo Cục Đăng kiểm Việt Nam, việc này để hiện đại hóa quản lý phù hợp với xu hướng chuyển đổi số quốc gia.
Trong lĩnh vực quản lý chất lượng an toàn.
Kỹ thuật và bảo vệ môi trường phương tiện giao thông vận tải.
Cùng với đó, năm 2022, Cục Đăng kiểm Việt Nam sẽ nâng cấp hoàn thiện chương trình phần mềm quản lý kiểm định xe cơ giới.
Và hệ thống camera giám sát để nâng cao hiệu quả quản lý hoạt động kiểm định xe cơ giới.
Đồng thời tiếp tục nghiên cứu đổi mới quy trình kiểm định, tăng cường giám sát ngăn ngừa và xử lý nghiêm vi phạm.
Để tạo thuận lợi cho doanh nghiệp, người dân trong lĩnh vực đăng kiểm.
Vào dịp cuối năm 2021.
Tình trạng xe dù 7 chỗ, xe khách nội tỉnh vòng vo đón trả khách sai quy định trên các tuyến đường của thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Lại tái diễn, gây mất trật tự an toàn giao thông.
Dọc trên các tuyến đường của thành phố Vinh, rất dễ bắt gặp tình trạng xe dù 7 chỗ, xe khách dừng đỗ đón trả khách sai quy định.
Vào đầu giờ buổi sáng, giữa trưa hay cuối buổi chiều trên các tuyến đường xung quanh các bệnh viện đa khoa tỉnh.
115 chấn thương chỉnh hình, Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An.
Các xe dù 7 chỗ, xe khách vẫn thường xuyên đón trả khách.
Thậm chí tại các điểm dừng xe buýt, một số xe khách nội tỉnh chạy dây dắt hoặc dừng đỗ.
Để đón khách dưới lòng đường một cách ngang nhiên, gây cản trở mất an toàn giao thông.
Ở trong bến xe là đợt dịch bệnh nó có khách thì em cũng muốn xe chạy thì cũng rê rê.
Em biết là đón khách ngoài đường là vi phạm luật giao thông.
Thì thời điểm dư khách khứa thì nó.
Rồi trong bến thì không có gì cả.
Em muốn đón một vài khách nữa để kiếm tiền để về để nuôi vợ con.
Rồi thời điểm khó khăn anh ạ, xăng dầu lên quá rồi cũng không đủ chi phí.
Xe của em là xe chạy Vinh Quỳnh Lưu, dịch giả Covid khó khăn quá.
Em đón những khách nào điện thoại với những cái điểm mà em đi hợp đồng đấy.
Đó là hai đứa em của người nhà, một đứa em trai đi ở trong viện về viện ấy về.
Còn một cái là cái phụ xe.
Sau khi tình hình dịch bệnh.
Covid 19 được kiểm soát, tỉnh Nghệ An trở lại trạng thái bình thường mới.
Các xe vận tải khách đã được phép hoạt động trở lại.
Tuy nhiên, lượng hành khách vào bến để đi xe đang rất ít.
Nên một số xe khách tuyến nội tỉnh hoạt động cầm chừng.
Đặc biệt, một số xe đã trốn tránh không vào bến để thực hiện lệnh vận chuyển hai đầu bến, đón khách ngoài đường.
Để thiết lập trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường của thành phố Vinh.
Sở Giao thông Vận tải Nghệ An chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông vận tải.
Tăng cường tuần tra xử lý các trường hợp xe khách vi phạm không có hợp đồng vận chuyển.
Đón trả khách sai địa điểm ghi trong hợp đồng, xe tuyến cố định không có lệnh vận chuyển khách.
Đồng thời tăng cường phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Vinh.
Để phát hiện, xử lý nghiêm các xe dù 7 chỗ, xe vận tải khách sử dụng phù hiệu hợp đồng.
Để đón trả khách trá hình vi phạm luật giao thông.
Thì thanh tra giao thông đã xây dựng kế hoạch chỉ đạo đội thanh tra giao thông.

Phòng chống dịch đối với các đơn vị kinh doanh vận tải và các nhà xe.
Thì cái này chúng tôi là xác định đây là nhiệm vụ trọng tâm từ nay cho đến cuối năm.
Bên cạnh việc chấn chỉnh tình trạng xe khách chạy dây dắt đón trả khách sai quy định.
Trên các tuyến đường nội thành thành phố Vinh, các lực lượng chức năng cần xử lý nghiêm.
Các xe dù 7 chỗ tham gia hoạt động vận tải khách. Qua đó để hạn chế tình trạng gây cản trở.
Mất an toàn giao thông đô thị và những nguy cơ dẫn đến các vụ tai nạn giao thông.
Trong dịp Tết Nguyên đán, tổ COVID-19 cộng đồng, công an, dân quân, y tế và các lực lượng ở địa phương.
Cần tiếp tục đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để tiêm vét vaccine, phát hiện, hỗ trợ người bệnh.
Không để người nào đang cách ly tự điều trị tại nhà không có tết.
Đó là chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã được Văn phòng Chính phủ ban hành thông báo.
Theo đó, Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Thực hiện nghiêm công điện số 1745 của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Kiểm soát biến chủng Omicron của virus sars cov hai.
Trong dịp Tết Nguyên đán, tổ Covid 19 cộng đồng, công an, dân quân, y tế và các lực lượng ở địa phương.
Cần tiếp tục đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để tiêm vét vaccine, phát hiện hỗ trợ người bệnh.
Không để người nào đang cách ly tự điều trị tại nhà không có Tết.
Thưa quý vị, căn cứ vào nhu cầu các doanh nghiệp.
Kinh doanh lữ hành quốc tế tham gia thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Đồng thời để tăng cường thu hút khách du lịch quốc tế đến khu vực miền Trung.
Quảng Nam và Đà Nẵng đã có đề xuất kết nối các cơ sở cung ứng dịch vụ của hai địa phương.
Để tạo thành một điểm đến chung, cung cấp nhiều trải nghiệm hơn cho du khách quốc tế.
Đà Nẵng có sân bay quốc tế, đây là nơi đầu tiên đã đón những đoàn khách quay trở lại Việt Nam.
Sau gần 2 năm gián đoạn vì dịch bệnh Covid-19.
Tuy nhiên, trong giai đoạn một thí điểm.
Du khách chỉ được lưu trú tại một địa phương.
Thì những đoàn khách này chỉ chọn Đà Nẵng là điểm trung chuyển để vào Quảng Nam tham quan nghỉ dưỡng.
Điểm đến có tới hai di sản thế giới là lợi thế để Quảng Nam thu hút du khách quốc tế.
Như vậy, sự liên kết giữa hai địa phương sẽ góp phần khai thác tối đa những tiềm lực sẵn có.
Ngay bên cạnh Đà Nẵng, cách Đà Nẵng chỉ 25 cây số thôi là phố cổ Hội An và thánh địa Mỹ Sơn.
Đây là những cái điểm tham quan du lịch.
Được khách du lịch quốc tế hết sức yêu thích.
Và chính vì như vậy cho nên là chúng tôi cũng đã tham mưu để cho lãnh đạo thành phố cùng với lại Quảng Nam.
Để triển khai cái liên kết này.
Tạo điều kiện cho du khách có thể tham quan thuận lợi giữa Đà Nẵng và Quảng Nam.
Cũng như là phát huy được cái giá trị của cái điểm đến liên vùng trong cái việc quảng bá và thu hút du khách.
Trong du lịch thì cái vấn đề liên kết là nó có một cái ý nghĩa vô cùng quan trọng. Thậm chí.
Nó tạo nên một sự cạnh tranh rất là sòng phẳng và nó sự tương tác tương hỗ giữa nhau giữa các cái địa phương, các ngành liên quan với ngành du lịch.
Liên kết có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong phát triển du lịch.
Vốn đã được các địa phương triển khai nhiều năm trước đây.
Nổi bật là ba địa phương, một điểm đến với sự kết nối Đà Nẵng, Quảng Nam, Thừa Thiên Huế.
Nay trong giai đoạn phục hồi, xây dựng tour để đón khách quốc tế.
Việc liên kết giữa Đà Nẵng và Quảng Nam để tạo ra những sản phẩm phong phú.
Với không gian du lịch rộng rãi thoải mái sẽ là giải pháp hiệu quả trong việc cạnh tranh điểm đến.
Nếu như mà tính ở cạnh tranh điểm đến.
Thì Đà Nẵng và Quảng Nam khi mà liên kết với nhau sẽ tạo ra một cái điểm đến rất lợi thế so với nhiều điểm đến khác.
Không chỉ là các điểm đến trong nước mà các điểm đến khu vực.
Bây giờ chúng ta cạnh tranh là cạnh tranh khu vực.
Cho nên là nếu để đứng riêng hai địa phương thì cái hệ thống tài nguyên rồi nguồn lực thì sẽ bị phân tán.
Theo đề xuất của Đà Nẵng và Quảng Nam.
Việc kết nối các cơ sở cung ứng dịch vụ của hai địa phương để tạo thành một điểm đến chung.
Cung cấp nhiều trải nghiệm hơn cho du khách quốc tế sẽ được triển khai từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Hy vọng rằng việc liên kết này sẽ góp phần ý nghĩa để thu hút khách du lịch quốc tế đến miền Trung nói riêng và Việt Nam nói chung.
Sáu vòng thi với hơn 1,2 triệu thí sinh tham dự.
Cuộc thi trực tuyến tuổi trẻ học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm 2021.
Do Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức đã tìm được người xuất sắc để trao giải nhất.
Đó là một học viên của Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Ngay bây giờ xin mời quý vị chúng ta cùng gặp gỡ nhân vật này để xem làm thế nào có thể đạt được giải thưởng như vậy.
Trong lớp học này, có một học viên được nhiều bạn bè ngưỡng mộ.
Em đã vượt qua hơn 1 triệu thí sinh ở khắp nơi trên cả nước để đạt giải nhất trong cuộc thi Tuổi trẻ học tập.
Và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh năm 2021.
Học viên đó là Hoàng Văn Hùng, học viên lớp B8C D46.
Đây là sự nỗ lực không chỉ ngày đêm của đồng chí lúc trau dồi kiến thức để tham dự cuộc thi một cách tốt nhất.
Không như vậy, đây còn là niềm lan tỏa đến sinh viên, không chỉ là tập thể lớp.
mà còn là sinh viên của toàn học tập thể lớp
Viện của chúng em.
Để đạt giải thưởng này không hề dễ dàng, Hùng phải trải qua 6 vòng thi với nhiều câu hỏi hóc búa về cuộc đời Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Những câu hỏi liên quan di chúc của người cho đến những câu hỏi về lịch sử dựng nước và giữ nước dân tộc.
Hay những câu hỏi liên quan đến biển đảo.
Cuộc thi diễn ra trong thời điểm dịch Covid-19 phức tạp.
Hùng không thể học tập trực tiếp, cũng không thể tìm tài liệu bên ngoài.
Em chỉ có thể tìm tài liệu trên mạng, thư viện của trường.
Em chủ yếu tìm tài liệu xung quanh, quay xung quanh.
Cuộc sống và đường lối của Bác.
Tài liệu thì em có thể lên thư viện của trường em.
Rất phù hợp với kỳ thi này.
Hầu như thì.
Ở trong trường thì em phải đi học từ sáng và đến chiều.
Thì thời gian dành cho cuộc thi này chủ yếu là em dành vào buổi tối.
Những lúc mà thời gian mình được nghỉ vào cuối tuần.
Hay những lúc buổi đêm em có.
Lúc đấy em có thể rảnh em bỏ ra để.
Em đọc được tài liệu.
Thành tích của Hoàng Văn Hùng đã góp phần tô thắm thêm bảng vàng thành tích.
Của Học viện Cảnh sát Nhân dân nói riêng.
Và lực lượng công an nhân dân nói chung.
Sự nỗ lực để đạt giải thưởng của Hùng.
Đã lan tỏa đến nhiều học viên khác trong lớp.
Cũng như trong toàn Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Để từ đó tiếp tục có thêm nhiều hành động.
Việc làm cụ thể được các học viên noi theo.
Trong việc học tập làm theo tư tưởng của Bác.
Em đã học từ con người Bác được rất nhiều điều.
Và từ lối sống giản dị.
Từ hay những cái cách ăn mặc của Bác.
Và cách hoạt động của bác.
Khi bác trao đổi về công việc.
Hay bác gần gũi với nhân dân.
Thì bản thân em.
Thì sắp tới sau này.
Em sẽ trở thành một sĩ quan.
Thì em cũng muốn mình được trải nghiệm.
Về cuộc sống.
Được giúp mọi người được nhiều hơn.
Và nhà trường cũng xác định.
Đây là một cuộc thi có ý nghĩa rất là quan trọng.
Đối với từng cán bộ, đảng viên, giảng viên.
Và sinh viên của nhà trường.
Trong vấn đề nhận thức rồi rèn luyện.
Chính trị, cách mạng.
Để góp phần nâng cao.
Hiệu quả công tác của mình.
Đặc biệt là trong những cái vấn đề về rèn luyện.
Tư thế tác phong.
Đạo đức của người công an.
Cách mạng và đặc biệt là đối với khối học viên.
Đang trong quá trình học tập.
Tại nhà trường.
Để làm sao sau khi tốt nghiệp ra trường.
Các đồng chí trở thành các cán bộ công an vừa hồng vừa chuyên.
Chăm chỉ học tập.
Tham gia thiện nguyện.
Hay thể dục thể thao sau mỗi buổi học.
Để nâng cao sức khỏe.
Đó là cách Hùng áp dụng những.
Lời dạy của Bác vào thực tiễn cuộc sống.
Những thanh niên như Hùng.
Đã và sẽ góp phần xây dựng lớp thanh niên.
Trong hàng ngũ lực lượng công an nhân dân.
Giàu lòng yêu nước, có bản lĩnh chính trị.
Có đạo đức cách mạng và lối sống đẹp.
Và những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.